Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 10 tại thành phố Đà Nẵng diễn ra Đại hội Tim mạch toàn quốc lần thứ 16 do Hội Tim mạch học Việt Nam tổ chức.
Đại hội đã thu hút sự tham dự của 2.300 đại biểu, trong đó có 300 báo cáo viên là giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ đầu ngành trong lĩnh vực tim mạch Việt Nam và thế giới.
Đại hội tim mạch toàn quốc lần thứ 16 với chủ đề Tim mạch học trong kỷ nguyên mới, tiếp cận đa ngành và cá thể hóa.
Đại hội lần này có gần 600 bài báo cáo chuyên môn được trình bày tại 200 phiên họp nhằm đề cập đến các lĩnh vực trong chuyên ngành tim mạch, gồm nhiều chủ đề đa dạng với những cập nhật mới.
Như khuyến cáo về xử trí bệnh tim mạch ở phụ nữ có thai, khuyến cáo và điều trị rối loạn mỡ máu ở các nước châu Á, các rối loạn tim mạch chuyển hóa ở người suy tim, chẩn đoán và kiểm soát tăng huyết áp tại tuyến cơ sở.